Công an vẫn đang phong tỏa hiện trường để xác minh danh tính của người này. Ngay sau đó, Công an phường 13 phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ Công an quận Bình Thạnh đến hiện trường để xác minh nhân thân.
Qua điều tra vụ việc, bước đầu cơ quan chức năng nhận dạng thi thể này giống với em Nghĩa mất tích mấy ngày qua nên báo cho người thân của nam sinh này.
Theo quan sát, trang phục mặc trên người và độ tuổi của nạn nhân tương đồng với sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tỉnh Bình Định mất tích. Hiện người nhà của sinh viên đến hiện trường và đang làm việc với công an.
Nghe tin báo, xem hình ảnh màu áo.
Thi thể nam giới trôi sông cùng với màu áo con trai Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định, vừa vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học mất liên lạc của mình.
Bà Trần Thị Ti, 42 tuổi, mẹ em Nghĩa khóc nghẹn, cho biết cả nhà vẫn đang sốt ruột chờ tin.
Theo bà Ti, từ đêm qua người thân của gia đình đã có mặt tại gần nơi phát hiện thi thể trôi sông để nhận diện, nhưng đến giờ vẫn chưa xác nhận được có phải là em Nghĩa hay không.
Bà Ti chia sẻ, chị, em, con cháu ở trong đó nhiều lắm.
Từ hồi hôm tới giờ chưa nhận ra được, nhưng thấy quần áo giống của em nó.
Giờ công an vẫn đang làm việc, người nhà chưa tiếp cận được.
Tối qua thi thể nổi lên một lần rồi lặn mất, đến sáng nay mới nổi lên lại.
Cả đêm qua tới giờ nhà tôi không thể chợp mắt được vì lo.
Cùng ngày, người thân của em Nghĩa đau lòng xác nhận thi thể nam thanh niên được phát hiện dưới sông Sài Gòn chính là em.
Hiện gia đình chúng tôi đang làm hồ sơ với công an về vụ việc, thi thể trôi vừa phát hiện trên sông chính là em tôi.
Một người anh họ của Nghĩa xác nhận.
Hiện cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường vụ việc và phát hiện thi thể nổi trên sông.
Trước đó, gia đình em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Sinh viên năm nhất của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm.
Vừa có đơn trình báo công an phường 26 quận Bình Thạnh về việc Nghĩa bị mất tích khi vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Cũng theo người thân, Nghĩa là sinh viên năm thứ nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Chiều 11 tháng 2, Nghĩa đi xe khách Tân Hoa Châu từ huyện Sơn Tây vào thành phố Hồ Chí Minh để nhập học.
Được biết, Nghĩa còn mang ba lô, kéo vali đi ra ngoài rồi mất liên lạc, bí ẩn cho đến nay.
Người trong nhà đã dán tờ rơi kêu gọi cộng đồng mạng hỗ trợ tìm kiếm nam sinh mất tích.
Được biết, công an đã trích xuất camera quanh bến xe miền Đông.
Phát hiện một người đàn ông chạy xe máy điện Honda Dream.
Được biết là đã chở Nghĩa từ cổng của số 5 bến xe trên quốc lộ 13.
Thời điểm xảy ra sự việc khoảng 5 giờ ngày 12 tháng 2, trước khi gia đình không còn liên lạc được với Nghĩa.
Những ngày qua, dư luận xôn xao về vụ mất tích của nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa.
Tuổi, quê huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, sinh viên năm nhất của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm.
Trên đường từ quê vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Liên quan đến vụ việc này, chị Hồ Thị Cẩm Nhung, chị họ Nghĩa cho biết.
Công an trích xuất camera xung quanh bến xe miền Đông.
Phát hiện một người đàn ông chạy xe máy điện Honda Dream.
Là chở Nghĩa từ cổng số 5 của bến xe trên quốc lộ 13.
Thời điểm xảy ra sự việc khoảng 5 giờ ngày 12 tháng 2, trước khi gia đình không còn liên lạc được với Nghĩa.
Trước thời điểm trên, chị Nhung vẫn liên lạc được với Nghĩa và dặn Nghĩa xuống xe.
Thì chờ chị ra đón. Khoảng 5 giờ chị Nhung đến bến xe miền Đông nhưng không liên lạc được với Nghĩa.
Sau khi xem được đoạn camera an ninh được trích xuất tại bến xe miền Đông ở tp hcm.
Chị Nhung xác nhận thanh niên đeo khẩu trang, mặc áo đen, quần đen.
Mang dép đen và kéo vali màu đen trong clip chính là Nguyễn Văn Nghĩa.
Như vậy, sau khi đến bến xe miền Đông, Nghĩa mới mất liên lạc với gia đình.
Trước đó, gia đình em Nguyễn Văn Nghĩa vừa có đơn trình báo công an phường 26 quận Bình Thạnh.
Về việc Nghĩa mất tích khi vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Theo người thân, Nghĩa là sinh viên năm thứ nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Chiều 11 tháng 2, Nghĩa đi xe khách Tân Hoa Châu từ huyện Tây Sơn vào thành phố Hồ Chí Minh để nhập học. Chị gái Nghĩa chia sẻ, tôi đến bến xe đón em Nghĩa và gọi điện thoại nhưng đều thuê bao, nhắn tin thì không trả lời và cũng không thấy em ấy gọi điện hay nhắn tin lại sau đó. Tôi và gia đình đang rất lo lắng tìm kiếm khắp nơi, liên hệ bạn bè của Nghĩa, đến trường đại học hỏi thăm.
chị gái nghĩa chia sẻ
Tôi rất lo lắng khi chưa tìm ra em ấy. Thêm clip về người đàn ông chở nam sinh viên mất tích ở bến xe miền Đông. Tiếp đó, trên báo Người Lao động có đăng tải bài viết thêm clip về người đàn ông.
Chở nam sinh viên mất tích ở bến xe miền Đông vào ngày 15 tháng 2 cho biết.
Người đàn ông chở nam sinh viên mất tích ở bến xe miền Đông đã được mời đến làm việc.
Tại trụ sở công an phường 26, quận Bình Thạnh.
Về thông tin đang lan truyền trên mạng xã hội cho rằng người dân phát hiện một thi thể.
Trên sông Sài Gòn thuộc địa bàn quận Bình Thạnh là nam giới, mặc quần áo giống nam sinh mất tích.
Công an quận Bình Thạnh cho hay vẫn đang trong quá trình điều tra.
Gia đình đã phối hợp với lực lượng công an tìm kiếm Nghĩa khắp nơi nhưng vẫn không thấy.
Khi trích xuất lại hình ảnh từ camera tại bến xe miền Đông, gia đình xác định thanh niên.
Đeo khẩu trang, mặc áo khoác đen, quần dài đen, mang dép đen và kéo vali màu đen chính là Nghĩa.
Đoạn camera cho thấy vào lúc 4 giờ 38 phút sáng ngày 12 tháng 2, Nghĩa xuống xe khách.
Tại bến xe miền Đông, sau đó ra bên hông xe lấy vali rồi vòng qua trước đầu xe.
Tiếp đó Nghĩa kéo vali đi về hướng cổng 5 đường quốc lộ 13.
Thời điểm này xuất hiện một người đàn ông hành nghề xe ôm chạy xe máy hiệu Dream chở Nghĩa đi đâu không rõ.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, đơn vị này đã hỗ trợ công an phường 26 trích xuất.
Các đoạn camera an ninh để xác minh vụ việc.
Cụ thể, đoạn camera cho thấy vào lúc 4 giờ 38 phút sáng ngày 12 tháng 2, Nghĩa xuống xe khách.
Tại bến xe miền Đông, sau đó Nghĩa đi ra sau lấy vali gửi dưới gầm xe rồi vòng qua trước đầu xe khách.
Sau đó, một camera khác ghi lại cho thấy lúc 5 giờ 17 phút.
Nghĩa được một người đàn ông có vẻ là xe ôm chở đi ra khỏi cổng.
Liên quan đến vụ việc, phía nhà xe Tân Hoa Châu khẳng định.
Nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa đã xuống xe tại bến xe miền Đông.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc nam sinh bị mất tích sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.